Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã bắt giữ được đối tượng Bùi Quốc Đạt, tức Đạt Ma, sinh năm 1979, ở phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa, đối tượng cầm đầu ổ nhóm tội phạm chuyên hoạt động lô đề và bảo kê đấu thầu trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Trước đó vào ngày 8 tháng 5 năm 2018, do mâu thuẫn trong việc nợ nần tiền lô đề với anh Mai Xuân Tài trú tại phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa, Bùi Quốc Đạt đã chỉ đạo hàng chục đàn em dùng súng bắn đạn hoa cải bắn anh Tài trọng thương.
Sau khi gây án, các đối tượng đàn em của Bùi Quốc Đạt lần lượt bị công an thành phố Thanh Hóa bắt và truy tố về các tội danh gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích và sử dụng vũ khí quân dụng trái phép.
Riêng Đạt bỏ trốn khỏi địa phương. Sau gần 2 năm lẩn trốn, Bùi Quốc Đạt quay trở về thành phố Thanh Hóa thì bị công an thành phố Thanh Hóa khống chế và bắt giữ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Bùi Quốc Đạt, lực lượng công an đã thu giữ một số hung khí như dao, kiếm, mã tấu và nhiều tài liệu tang vật khác có liên quan.
Vừa ra tù trở về địa phương đã liên tiếp gây ra 5 vụ trộm cắp. Đối tượng Nguyễn Văn Lộc trú tại xã Hiếu Thuận, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long vừa bị công an huyện Vũng Liêm khởi tố bắt tạm giam 2 tháng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Chiều ngày 17 tháng 2, Lộc điều khiển xe máy.
Trên đường liên xã tại xã Hiếu Thuận, huyện Vũng Liêm, phát hiện nhà dân sơ hở, đối tượng này đã vào nhà lấy trộm một ví tiền.
Khi Lộc vừa quay ra chuẩn bị tẩu thoát thì bị người dân phát hiện bắt giữ và báo cho công an.
Tại cơ quan công an, Lộc khai nhận trong ngày 17 tháng 2, cũng với thủ đoạn trên, Lộc đã liên tiếp thực hiện 4 vụ trộm cắp khác lấy được 5 điện thoại di động tại hai xã Hiếu Phụng và Hiếu Thuận.
Được biết, Lộc đã có một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có và một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, vừa chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương vào giữa tháng 2 năm 2020 thì tiếp tục thực hiện 5 vụ trộm trên.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 5 đối tượng về hành vi cướp tài sản.
Điều đáng nói, các đối tượng này đều từ 15 đến 20 tuổi, không được gia đình quản lý.
Tụ tập lại với nhau nảy sinh ý đồ phạm tội lấy tiền ăn chơi tiêu xài.
Ổ nhóm này gồm 6 đối tượng: Đỗ Hoàng Anh, Phạm Văn Duy, Hoàng Công Tấn, Hà Văn Quyến, Nguyễn Văn Tân và Phan Văn Hùng.
Các đối tượng lang thang không có chỗ ở, không có nghề nghiệp nên rủ nhau hoạt động kích dục cho khách nam giới tại khu vực vườn ổi trên đường Phạm Hùng, đối diện bến xe Mỹ Đình.
Thời gian này, do hết tiền nên cả nhóm đã nảy sinh ý đồ cướp tiền của khách đến kích dục để lấy tiền tiêu xài. Lúc đầu thì mà bàn nhau là đi ra ngoài để đi cướp ạ. Thì bọn em cướp được một cái xe và trong ví có 500.000. Tiền thì bọn em thì chia nhau, thì chia cho em thì em lớn nhất thì em chia cho các em thì đi mua quần áo và trả tiền nhà nghỉ, tiền phòng, tiền ăn, tiền uống. Nhóm này tuổi đời còn rất trẻ, lớn tuổi nhất sinh năm 2000 và bé nhất sinh năm 2000.
các đối tượng lang thang không có chỗ ở không có nghề nghiệp nên rủ nhau hoạt động kích dục cho khách đến kích dục để lấy tiền tiêu xài